Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và của Bộ Công an, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính và Trật tự xã hội đã phối hợp với Công an tp Hcm.
Tổ chức triển khai mô hình điểm dịch vụ công trực tuyến theo đề án 06 tại 3 điểm ở tp hcm.
Gồm chung cư Hưng Ngân thuộc phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, chung cư Landmark 81 thuộc phường 22, quận Bình Thạnh.
Và chung cư Sunshine Riverside, xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Tại các điểm, lực lượng công an đã bố trí đầy đủ trang thiết bị để người dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Giải quyết các thủ tục hành chính với 25 dịch vụ công thiết yếu, tất cả sẽ được công an phường hướng dẫn người dân.
Thực hiện các dịch vụ công trực tuyến, đăng ký sử dụng tài khoản định danh, xác thực điện tử và có thể thực hiện được.
Ngay hàng chục dịch vụ công thiết yếu như đăng ký lưu trú, tạm trú, tạm vắng, đăng ký cấp thẻ căn cước công dân.
Thú thực là trước đây đi các cái công tác về dịch vụ thì nó không được thoải mái cho lắm, chờ đợi hơi lâu, rất là đông.
Và mọi người rất là mệt mỏi từ dân cho đến các bác ở bên trên. Nhưng mà đến ngày hôm nay khi mà làm dịch vụ cửa này.
Thì mình thấy hoàn toàn rất là thoải mái, nhanh gọn, chuyên nghiệp và nhiệt tình nữa.
Chú cảm thấy hài lòng về cái chủ trương như vậy là cái dịch vụ hành chính công đề án 06 này của Bộ Công an.
Của nhà nước là rất có.
Như vậy là ưu việt, ưu việt. Bây giờ là thời đại 4.0 rồi, cho nên là chúng ta quản lý trên cái dữ liệu quốc gia.
Quản lý trên cái như vậy hệ thống hành chính công điện tử đấy mà ta sẽ bỏ được cái vấn đề hành chính về bên giấy tờ đi.
Thì nó đem lại sự tiện lợi cho người dân đó, tiết kiệm được thời gian rất là nhiều.
Đối với những người mà bây giờ thời đại mà mọi người đi làm như thế này là thời gian không có nhiều.
Để mà mình có thể đi lại để mà làm hoàn thành cái thủ tục hành chính như ngày.
Xưa thì được cái dịch vụ công như thế này thì nó rất là có ích luôn.
Việc triển khai mô hình điểm dịch vụ công trực tuyến theo đề án 06 nhằm triển khai thành công mô hình dịch vụ công.
Và tập trung vào nhóm tiện ích phục vụ dịch vụ công, tạo điều kiện thuận lợi để người dân tổ chức thực hiện các thủ tục đăng ký.
Sử dụng dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia tại cơ sở, qua đó nhân rộng mô hình triển khai toàn quốc.
Để người dân có thể hiểu rõ hơn về các dịch vụ công thì Trung tâm Dữ liệu Dân cư Quốc gia đã phối hợp với Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Lựa chọn một số điểm là các tòa nhà chung cư để triển khai mô hình điểm dịch vụ công.
Với mô hình điểm này thì người dân sẽ được hướng dẫn và tuyên truyền hiểu biết rõ hơn về những lợi ích của người dân được tận hưởng.
Khi được cấp tài khoản định danh.

Cũng như các thao tác trực tiếp trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Đây là đề án liên quan đến những đột phá mang tính chiến lược, lợi ích của quốc gia, người dân và doanh nghiệp.
Một trong những mục tiêu trọng tâm của đề án 06 là hướng tới việc giải quyết thủ tục hành chính và cung cấp các dịch vụ công trực tuyến.
Nhằm tiết kiệm thời gian, công sức và tiền bạc cho người dân, doanh nghiệp và nhà nước.